Chúng tôi với thiên chức của mình thì cũng luôn luôn là mong muốn mang đến những bữa cơm đảm bảo dinh dưỡng và niềm vui cho chồng, cho con và những người thân trong gia đình.
Do vậy khi ra đảo thì chúng tôi cũng đã cùng với chị em cán bộ hội tại xã đảo Trường Sa Lớn để làm các món bánh.
Và chúng tôi cũng đã hòa chung một tình yêu lớn đối với gia đình và tình yêu đối với đất nước.
Rồi đây, những hình ảnh mến thương này sẽ luôn đọng lại trong ký ức của tất cả những ai có mặt.
Tình quân dân là đây, trách nhiệm hậu phương với người nơi đầu sóng ngọn gió là đây.
Sự động viên, những tình cảm gần gũi, sẻ chia như thế này sẽ là động lực để mỗi gia đình trên đảo gắng công tạo lập một cuộc sống sinh sôi bền chắc từng ngày.
Để Trường Sa cũng từng ngày thêm vững vàng giữa.
Muôn trùng sóng cả.
Tối qua tại quảng trường mùng 2 tháng 4, thành phố Nha Trang đã diễn ra lễ khai mạc Festival Nhà thiếu nhi toàn quốc lần thứ 6 năm 2000.
Sự kiện đã thu hút đông đảo người dân và du khách đến xem.
Festival Nhà thiếu nhi toàn quốc lần thứ 6 diễn ra với chủ đề Mặt trời quê hương, chào bạn bốn phương.
Chương trình diễn ra được xây dựng xuyên suốt liên tục, mang đậm chất carnival sôi động, màu sắc.
Trong đó có màn diễu hành của 59 đoàn đại biểu tham gia biểu diễn lân sư rồng, hát múa, biểu diễn kèn trống.
Góp phần phác họa nên bức tranh sinh động đầy màu sắc của các em nhỏ khắp mọi miền Tổ quốc cùng về hội tụ tại thành phố biển Nha Trang, Khánh Hòa.
Mặc dù số lượng du khách tham quan và người xem không quá đông, nhưng công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông vẫn được lực lượng công an tăng cường triển khai thực hiện.
Do đó, đêm khai mạc đã diễn ra an toàn trật tự, không có sự việc đáng tiếc nào xảy ra.

lớp tập huấn diễn ra trong bốn ngày với một trăm sáu mươi năm học viên là bán bộ mới được binh chế vào lực lượng cảnh sát giao thông của công an các địa phương
Các học viên sẽ được tập huấn, bồi dưỡng những kiến thức nghiệp vụ cơ bản như một số quy định của pháp luật có liên quan đến công tác xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Các nội dung quy định về nhiệm vụ, quyền hạn, quy định về tuần tra kiểm soát giao thông, quy trình tuần tra kiểm soát.
Đặc biệt là những quy định của pháp luật về thiết bị phát tín hiệu của xe được quyền ưu tiên, công tác dẫn đoàn và chỉ huy điều khiển giao thông liên quan đến công tác tuần tra kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ.
Và hướng dẫn thực hành các động tác hiệu lệnh dừng phương tiện giao thông để kiểm tra.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa có văn bản đề nghị Công an thành phố Hà Nội chỉ đạo Phòng Cảnh sát Giao thông kiểm tra xác minh đối tượng ba thanh niên không đội mũ bảo hiểm cùng ngồi trên một xe mô tô chạy ngược chiều với tốc độ cao trong làn đường dành cho ô tô trên đường cao tốc, đoạn nối với cầu Thanh Trì, Hà Nội.
Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết, theo thông tin phản ánh trên báo Pháp luật Xã hội.
Ngày 26 tháng 6 năm 2016, ba thanh niên bao gồm hai nữ một nam không đội mũ bảo hiểm cùng ngồi trên một xe mô tô do nam thanh niên điều khiển chạy ngược chiều với tốc độ cao trong làn đường dành cho ô tô trên đường cao tốc trên cao, đoạn nối với cầu Thanh Trì, Hà Nội.
Đây là hành vi vô cùng nguy hiểm, thể hiện thái độ coi thường pháp luật. Hành vi trên không chỉ gây nguy hiểm với chính những người vi phạm mà còn gây nguy hiểm cho các phương tiện giao thông khác.
Để kịp thời ngăn chặn các hành vi vi phạm tương tự xảy ra, bảo đảm an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã đề nghị Công an thành phố Hà Nội chỉ đạo phòng cảnh sát giao thông kiểm tra, xác minh đối tượng, trừng trị nghiêm khắc các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật, tuyên truyền rộng rãi kết quả kiểm tra xử lý trên các phương tiện thông tin đại chúng để làm cơ sở răn đe, phòng ngừa chung.
Thưa quý vị và các bạn, mỗi năm nguồn thu cho công tác bảo trì đường bộ là trên 9.000 tỷ đồng. Tuy nhiên thì đường vẫn bẩn, thậm chí là nhiều nơi còn xuống cấp nghiêm trọng.
Dư luận có quyền đặt ra câu hỏi là những đồng phí bảo trì đường bộ mà họ đang đóng dùng cho việc gì khi mà người công nhân quét đường, lương của họ thậm chí là không đủ sống.
Vâng, và hơn nữa thì theo tìm hiểu của chúng tôi thì cùng một đoạn tuyến nhưng định mức bảo trì lại hoàn toàn khác nhau. Và đáng chú ý, định mức đấu thầu và mỗi tuyến BOT lại có một định mức cao hơn hẳn.
Sự công khai, minh bạch, đó là điều cần giải quyết sớm về những nghịch lý lĩnh vực bảo trì đường bộ hiện nay.
Tuyến đường BOT liên danh giữa.
Tổng Công ty Xây dựng Công trình Giao thông 4 Cienco 4 và Tổng Công ty 319 Bộ Quốc phòng chạy từ huyện Tĩnh Gia, Thanh Hóa vào thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Theo lãnh đạo của liên danh BOT đoạn đường này, thì định mức bảo trì của họ được duyệt là 140 triệu một km mỗi năm.
Lý giải cho việc định mức cao chính là do đặc thù tuyến đường này đi qua khu kinh tế Nghi Sơn có lượng xe tải chở vật liệu rơi vãi nhiều nên phải tăng cường quét đường liên tục.
Với cái mức độ như thế thì cũng có thể là chấp nhận được, tuy nhiên mà đòi hỏi cao nữa, còn sạch sẽ hơn nữa thì là cũng là một vấn đề mà nhà đầu tư cần phải nghiên cứu thêm hoặc là kiến nghị thêm với bộ về cái định mức.
Trong khi đó, theo lãnh đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, tiêu chuẩn bảo trì đường bộ hiện nay đang theo quyết định 3409 QĐ BGTVT gồm có 27 tiêu chí cả mặt đường và lòng lề đường cũng như hành lang.
Tuy nhiên hiện nay, các tiêu chí này đã rút ngắn xuống 24 tiêu chí và nhà nước áp định mức bảo trì đấu thầu là 25 triệu đồng một km mỗi năm.
Còn đối với các tuyến BOT, số tiền bảo trì cao hơn nhiều lần nhưng vẫn là chưa đủ để đáp ứng yêu cầu.
Theo tôi thì cái đó là nó hoàn toàn đúng với cái định mức và cái kinh phí của chúng ta hiện nay.
Thế còn nếu mà so sánh thì đối với nước ngoài thì 1 km.
Bảo dưỡng nhưng bây giờ nó là khoảng từ 180 đến 200 triệu một.
Chứ còn đối với chúng ta thì xây dựng cái định mức trên cơ sở giữa cái hệ thống trong chung cho ngành đường bộ cũng như là làm riêng sau này làm riêng cho cái bảo trì đường cao tốc.
Trong khi đó, các doanh nghiệp vận tải và người dân cho rằng tuyến đường nào cũng đã thu phí và họ bỏ tiền ra đóng phí.
Kể cả BOT hay phí bảo trì đường bộ thì họ phải được sử dụng dịch vụ đi trên những con đường sạch, đẹp và an toàn.
Trong quá trình khai thác luôn luôn phải kiểm tra, nếu mặt đường xuống cấp không cho thu phí.
Chứ đâu bây giờ ông đường ông xuống cấp, xe chúng tôi chạy vẫn không đạt được những tốc độ quy định.
Đường xuống xấu nhiều mà lại vẫn cứ thu là không được.
Chúng tôi kiến nghị như vậy.
Làm sao để chúng ta cái lợi ích hài hòa giữa nhà nước, nhà đầu tư và người dân.
Có thể thấy.
Định mức bảo trì đường bộ hiện nay đang tồn tại những nghịch lý, bất cập, chưa có sự công bằng.
Và ít nhiều, nó tác động rất lớn đến công tác bảo trì đường bộ.
Theo lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải, sẽ phải tính toán lại định mức.
Bởi trước đây, số tiền dành cho bảo trì hàng năm từ 1.500 đến 2.000 tỷ đồng.
Nhưng giờ lại cắt giảm xuống 50% do việc giao định mức chưa rõ ràng.
Ngoài ra, người dân cũng cần được biết định mức bảo trì cụ thể của các dự án BOT.
Bởi mỗi đồng định mức tăng có nghĩa là.
Vốn đầu tư tăng và số năm thu phí sẽ kéo dài hơn.
Hơn 8.000 tỷ đồng là tổng mức đầu tư giai đoạn 1 dự án thành phần 1 đầu tư xây dựng dự án đường bộ cao tốc Dầu Giây Tân Phú thuộc dự án đường cao tốc Dầu.